Đặc biệt, học nghề tại đây, ra trường các em còn được nhà trường liên hệ nơi làm việc.
Nhiều cơ sở mà các em thực tập là những công ty lớn hoặc các nhà hàng khách sạn lớn của thành phố.
Trong đó có nhiều khách sạn 4 sao, 5 sao, v v.
Như khách sạn Park Royal 4 sao là nơi ăn nghỉ của các phi công và các tiếp viên của các hãng hàng không nước ngoài.
Ba mẹ em thì làm công nhân, nuôi năm anh em em cho nên là em chỉ được học tới lớp 9.
Em rất là cố gắng học hỏi trong này để được các anh chị nhận lại làm ở trong này.
Còn đây là khu ẩm thực, thí điểm kinh doanh có thời gian trên tuyến đường Nguyễn Văn Chiêm, phường Bến Nghé, quận 1.
Khu vực dành cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo thuộc các đối tượng buôn bán hàng rong lòng đường, hè phố dành cho người đi bộ.
Các hộ kinh doanh được phường, quận và thành phố hỗ trợ kinh phí học nghề.
Kinh doanh thực phẩm an toàn, hỗ trợ mua sắm phương tiện làm ăn và được kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Chị Nguyễn Thị Thanh, chồng mất sớm, phải nuôi hai con ăn học.
Bản thân không có nghề nghiệp, phải buôn bán hàng rong để kiếm sống, nhưng thu nhập cũng rất bấp bênh.
Hiện nay, được học nghề, kinh doanh ổn định nên chị rất phấn khởi.
Từ lúc mà bán ở đây giờ thì nói chung em thấy nó cũng ổn định, cũng không có thua gì hồi lúc trước.
Hộ gia đình chị Sơn Thị Ngọc Khương.
địa chỉ bảy mươi sáu
76 AB Hai Bà Trưng, buôn bán cơm.
Chị cho biết, so với thời gian trước, bán hàng rong thu nhập rất bấp bênh.
Nhưng giờ tập trung về đây buôn bán tốt, thu nhập khá cao.
Giờ vô đây thì thoải mái hơn, giờ giấc đồ thì có nó hơi ngắn một chút xíu nhưng mà thu nhập thì cũng ổn.
Nhờ học được nghề kỹ thuật chế biến hàng ăn đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hướng dẫn giao tiếp với khách hàng.
Hiện nay, số lượng khách đến khu ẩm thực kinh doanh có thời hạn.
tại đường nguyễn văn trân
Chim và công viên Bách Tùng Diệp có số lượng khá đông.
Bà con nhận biết rõ hơn về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì từ đó dẫn tới khách hàng tin tưởng hơn.
Theo giáo sư tiến sĩ bác sĩ Trần Đông A.
Thành viên tổ tư vấn về giảm nghèo bền vững của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Đầu tư cho người nghèo không gì hơn là đào tạo nghề.
Tức là sắm cho họ một cái cần câu, còn cho họ tiền là không bao giờ đủ.
Đào tạo nghề cho.
Những hộ nghèo và cận nghèo là vô cùng cần thiết.
Chúng ta nắm được thành phần nào của các hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Có thể tiếp cận được nghề nào hay là các doanh nghiệp nào có những nhu cầu.
Để chúng ta có thể phối hợp cái việc nâng cao hiệu quả của công tác đào tạo nghề.
Theo khảo sát, trên địa bàn thành phố hiện có hơn 67.000 hộ nghèo với gần 281.000 nhân khẩu.
Hộ cận nghèo, trong đó số hộ nghèo, hộ cận nghèo thiếu hụt về trình độ nghề chiếm 46%.
Hộ thiếu hụt về việc làm chiếm 10,8%.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh là đi đầu về công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Chính vì vậy, mỗi thành viên của hộ nghèo, hộ cận nghèo nói riêng.
Và thanh niên thành phố nói chung cũng phải có những cái tiếp cận những cái cách đào tạo nghề.
Để nâng cao cái chất lượng cái nguồn nhân lực của mình để đáp ứng được cái nhu cầu hiện nay.
Xác định chính sách đào tạo nghề, giải quyết việc làm là nhiệm vụ trọng tâm và căn cơ nhất.
Để hỗ trợ người nghèo, đồng thời tư vấn, thông tin về việc làm.
Kết nối với các doanh nghiệp để giải quyết việc làm cho họ sau khi hoàn thành khóa học.
Không những đào tạo tại đơn vị tại trường mà đào tạo tại các phường.
Các cái khu vực mà người ta không thể đi lên trường học được thì trường sẽ đưa giáo viên xuống tại cơ sở để dạy.
Với đặc thù là quận nội đô, hầu hết các hộ nghèo của quận đều làm nghề buôn bán nhỏ.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Bình Thạnh cùng với Ban vận động vì người nghèo quận.
Làm đầu mối, chủ trì họp với các địa phương để phân công theo dõi từng đối tượng.
Từng hộ nghèo để có chính sách đào tạo nghề cho phù hợp.
Thì phía quận cũng có phát huy được nguồn lực của nhiều doanh nghiệp.
Của các tổ chức xã hội khác cùng tham gia để đào tạo cái nghề cho các hộ dân để làm.
Sao đảm bảo được cái việc giảm nghèo mang tính chất một cách bền vững.
Tại các huyện ngoại thành, công tác đào tạo nghề, giải quyết việc làm cho hộ nghèo.
Hộ cận nghèo cũng đã được hệ thống mặt trận tổ quốc xã, thị trấn phối hợp cùng các ngành.
Đoàn thể để triển khai các chương trình đào tạo nghề theo nhu cầu của người lao động.
Trong đó, các lớp nghề ngắn hạn được tổ chức ở hai lĩnh vực, nông nghiệp và phi nông nghiệp.
Qua cái kết quả đạt được.
Nó xuất phát các cái mô hình cho rằng hiện nay trên địa bàn huyện là có cái hiệu quả.
Nó tạo cái việc làm cũng như là cái nguồn thu nhập cho bà con nông dân trên địa bàn huyện.
Cụ thể như các mô hình như mô hình chăn nuôi bò sữa, các cái mô hình về cái trồng rau an toàn.
Và các cái mô hình gắn với các cái nhóm tổ hợp tác.
Đoàn thanh niên thành phố cũng là một lực lượng đi đầu trong việc tham gia công tác đào tạo nghề.
Giải quyết việc làm cho các đối tượng.
Là đoàn viên, thanh niên của các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Trong giai đoạn 2016-2018, qua hệ thống của đoàn cơ sở.
Cũng đã giúp cho hàng chục nghìn đoàn viên, thanh niên nông thôn được học nghề.
Chúng tôi đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể xã khảo sát về nhu cầu của thanh niên trong hộ nghèo.
Nhu cầu về việc làm, nhu cầu về đào tạo nghề.
Thông qua các nhu cầu khảo sát thì chúng tôi sẽ chọn ra những đối tượng thanh niên là.
Với ngành nghề phù hợp, chúng tôi sẽ giới thiệu để các bạn xin việc tại các công ty phù hợp.
Chỉ tính từ tháng 1 2016 đến tháng 6 2018, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Đã đào tạo nghề trình độ sơ cấp và dưới 3 tháng cho 39.427 người thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Tổ chức dạy nghề ổn định cho 6.529 người và giải quyết việc làm cho 24.710 lao động.
Các ban ngành đoàn thể của quận cùng với phường quan tâm tạo điều kiện cho các hộ.
Cụ thể thì tạo công ăn việc làm, rồi giới thiệu việc làm cho họ được tập huấn.
Tại trung tâm giới thiệu việc làm.
Của quận, của thành phố, rồi đào tạo hướng dẫn dạy nghề.
Là một thành phố lớn nhất của cả nước với gần 13 triệu dân, trong đó đa phần là dân nhập cư từ các địa phương khác về thành phố làm ăn sinh sống.
Chiếm tỷ lệ trên 60%. Do đó, sự phân hóa giàu nghèo đang ngày càng diễn ra gay gắt.
Thực hiện chương trình giảm nghèo bền vững từ năm 2016 đến nay.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố phối hợp với các sở ngành liên quan tham mưu giúp thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố tập trung lãnh đạo.
Huy động và sử dụng các nguồn lực đáp ứng mục tiêu giảm nghèo hơn 4.230 tỷ đồng.
Góp phần hỗ trợ giảm 42.151 hộ nghèo và 34.171 hộ cận nghèo.
Tôi cho rằng là cái đào tạo nghề cho hộ nghèo, hộ cận nghèo đó, nó là một trong những giải pháp căn cơ để thoát nghèo bền vững.
Trong thời gian sắp tới đó thì cái đào tạo nghề cho hộ nghèo, hộ cận nghèo đó thì là một cái nhiệm vụ còn lâu dài và chúng ta phải kiên trì đeo bám để thực hiện.
Nâng cao hiệu quả đào tạo nghề và giải quyết việc làm, tạo thu nhập ổn định cho người nghèo.
Cận nghèo là một trong những giải pháp trọng tâm để giảm nhanh tỷ lệ hộ nghèo.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Đó là mục tiêu lớn mà thành phố quyết tâm phấn đấu thực hiện trong những năm qua và đạt được kết quả bước đầu.
Trong đó, đào tạo nghề giải quyết việc làm cho lao động nghèo.
Góp phần nâng cao tỷ lệ lao động qua đào tạo có việc làm, tích lũy thu nhập vượt chuẩn nghèo.
Và từng bước để thành phố chuyển dịch cơ cấu lao động sang công nghiệp, xây dựng, thương mại, dịch vụ, vân vân.
Kính thưa quý vị, với các giá trị cốt lõi truyền thống, trí thức, sáng tạo, phát triển bền vững.
Là nơi đào tạo nguồn nhân lực có uy tín, chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu của xã hội.
Góp phần phục vụ quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và hội nhập quốc tế.
Trường Cao đẳng Lý Tự Trọng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kết hợp hài hòa giữa đào tạo với thực hành để đáp ứng yêu cầu doanh nghiệp.
Đó là những mục tiêu lớn, là mối liên kết giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Để đào tạo và cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao, là những người thợ lành nghề, làm việc có năng suất và hiệu quả.
Cùng với các trường đại học, các trường cao đẳng nghề trên địa bàn thành phố.
Cũng đã đổi mới phương pháp giảng dạy để theo kịp với xu thế phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trong đó, trường Cao đẳng Lý Tự Trọng đã không ngừng đổi mới phương pháp giảng dạy.
Giúp cho sinh viên tiếp cận nhanh với thị trường lao động.
Hiện nay thì Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng có các cái chương trình đào tạo kép.
Tức là sinh viên vừa đào tạo lý thuyết tại trường, vừa đào tạo thực hành tại các doanh nghiệp.
Hiện nay nhà trường trường Lý Trọng cũng đã thực hiện cái chương trình này.
Để truyền thụ vốn kiến thức cho sinh viên, ngoài các môn về lý thuyết cơ bản.
Nhà trường đã đầu tư mua sắm nhiều trang thiết bị hiện đại cho sinh viên thực tập.
Đặc biệt, nguồn kinh phí này đều do các doanh nghiệp tài trợ cho nhà trường.
Nhằm nâng cao chất lượng của nguồn nhân lực.
Khoa chúng tôi đã ký kết hơn 100 cái doanh nghiệp để hỗ trợ trong công tác đào tạo.
Ví dụ như tham gia đào tạo trong các môn thực hành tại các doanh nghiệp.
Hoặc là các doanh nghiệp hỗ trợ trang thiết bị hàng chục tỷ đồng.
Sinh viên chúng tôi hàng năm đưa đi thực tập các doanh nghiệp.
Được doanh nghiệp tạo điều kiện tối đa.
Để mà tiếp cận các cái công nghệ mới.
Sau khi thực tập thì sinh viên chúng tôi là đáp ứng tay nghề rất tốt.
Với diện tích hơn 5,6 hectare đất tọa lạc tại phường 4, quận Tân Bình.
Một quận trung tâm lớn của thành phố, cơ sở vật chất trên 27.000 m2.
Trong đó 5.000 m2 phòng học lý thuyết, 9.000 m2 xưởng thực hành.
M2 nhà làm việc, thư viện, hội trường và các sân tập luyện thể thao.
Đào tạo nghề ở đây môi trường học tập thoáng mát, rộng rãi.
Trang thiết bị hiện đại nâng cao, 70% là nghiêng về thực hành và 30% là lý thuyết.
Học kỳ cuối thì em được đi thực tập ở tại các doanh nghiệp.
Thì em thấy nơi đó môi trường mà ở công ty thì nó rất là thuận lợi cho tụi em phát triển.
Và những kiến thức ở công ty tụi em thực tập thì nó rất sát với những kiến thức ở trường dạy.
Sau một năm làm việc thì em thấy công việc ở đây rất là tốt.
Những bài học hồi trước em học ở trường thì nó giúp ích em rất nhiều.
Sau khi làm việc thì em thấy mức lương ở.

Các phòng học chuyên môn và xưởng thực hành đạt chuẩn công nghệ hiện đại.
Nhà trường hiện đang đào tạo khoảng 12.000 sinh viên.
Với 9 khoa và 41 chuyên ngành đào tạo.
Hàng năm đã cung cấp cho thị trường lao động gần 5.000 cử nhân cao đẳng.
Chuyên viên kỹ thuật lành nghề được các doanh nghiệp đánh giá rất cao.
Trong những năm qua, khi mà chúng tôi tiếp nhận các cái sinh viên mà đã từng thực tập tại nhà máy.
Thì chúng tôi không có phải đào tạo lại.
Chúng tôi chỉ đào tạo thêm về văn hóa doanh nghiệp.
Còn lại là các cái kỹ năng kiến thức của các em thì vào có thể sử dụng được nhanh.
Trường Cao đẳng Lý Tự Trọng gửi sinh viên đến thực tập.
Đánh giá của với ban giám đốc và cũng như các cái tổ chuyên môn.
Thì các em có kiến thức rất là cao và tay nghề rất là vững.
Đỉnh kiểm tra về mô hình đào tạo nhà trường hiện nay.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Đã đánh giá rất cao chất lượng đào tạo của nhà trường.
Trường Lý Tự Trọng thì là một trong những cái trường cao đẳng.
Chúng tôi đánh giá là có chất lượng rất là tốt.
Hôm nay Tổng cục thì có tham quan nhà trường và trực tiếp dự một cái giờ giảng.
Chúng tôi thấy rằng cơ sở vật chất, trang thiết bị của nhà trường được trang bị rất là tốt.
Và qua nghe báo cáo của nhà trường ấy, thì các em học sinh sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Hầu hết là đã có việc làm với cái thu nhập rất là khá.
Chính vì vậy cho nên là vừa rồi thì Tổng cục cũng đã rà soát.
và lựa chọn một trường cao đẳng
Trường này là một trong những trường mà tới đây chúng tôi sẽ trình với Thủ tướng.
Để bổ sung vào danh mục các trường chất lượng cao.
Trong hệ thống các trường đào tạo giáo dục nghề nghiệp của cả nước.
Nhà trường được quy hoạch là một trong những trường chất lượng cao.
Trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp thành phố và cả nước.
Như công nghệ, kỹ thuật, điện, điện tử, v.v.
Với đội ngũ giảng viên có trình độ chuyên môn giỏi, tâm huyết với nghề và cơ sở vật chất.
Trang thiết bị hiện đại, đáp ứng nhu cầu đào tạo cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cho thành phố và sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Kính thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau.